Việc cán bộ thôn thuộc diện hộ cận nghèo lại được nhận tiền hỗ trợ do dịch Covid-19 đã gây bất bình trong nhân dân.
Nguyên do là tập thể Ủy ban Nhân dân xã đã chủ quan, thiếu kiểm tra, giám sát, dẫn đến cán bộ thôn và người làm công tác thương binh xã hội.
Sai sót trong quá trình điều tra hộ nghèo, cận nghèo cuối năm 2019 và hỗ trợ cho các đối tượng do đại dịch.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Xã Xuân Quang 2 có 4 nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp do ảnh hưởng của dịch COVID-19 với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trong quá trình cấp phát, người dân cho rằng có 7 hộ cận nghèo là cán bộ thôn Chiêm Đức và Phước Huệ.
Và một số người đã mất nhưng vẫn có tên trong danh sách nhận tiền hỗ trợ.
Để xảy ra tình trạng trên là do trong quá trình ra soát đối tượng, các thôn đã lấy danh sách hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Vào cuối tháng 12 năm 2019, nhưng chưa cắt giảm tên chủ hộ đã mất, mặc dù người thân không được nhận tiền.
Đối với 7 trường hợp hộ cận nghèo là trưởng thôn Phước Huệ, trưởng thôn, phó thôn, nguyên trưởng thôn, cán bộ mặt trận.
Và hai công an viên thôn Chiêm Đức đã trả lại 15 triệu 750 nghìn đồng cho nhà nước và ra khỏi hộ cận nghèo.

đối với bảy trường hợp hộ cận nghèo là trưởng thôn phước huệ trưởng thôn phó thôn nguyên trưởng thôn cán bộ mặt trận